Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un hôm qua đã yêu cầu quân đội sẵn sàng chiến đấu để đáp trả bất kỳ hành động khiêu khích nào của kẻ thù.
Lời kêu gọi trên được đưa ra trong chuyến thăm của nhà lãnh đạo Kim Jong Un tới Bộ Tư lệnh Không quân của nước này.
Ông Kim Jong Un đã đưa ra các chính sách tác chiến, chiến thuật, chiến lược nhằm nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội.
Đồng thời, ông cũng kêu gọi lực lượng không quân nước này tăng cường năng lực phòng thủ.
Yêu cầu của nhà lãnh đạo Triều Tiên được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên đang leo thang.
Sau khi Bình Nhưỡng phóng thành công vệ tinh trinh sát quân sự vào tuần trước.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết nước này đã áp đặt các biện pháp trừng phạt mới đối với 11 cá nhân Triều Tiên.
Liên quan đến các chương trình vệ tinh và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên.
Trước đó, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết, chương trình du lịch đến làng đình chiến Panmunjom ở biên giới Liên Triều.
Đã bị đình chỉ vì lo ngại về an toàn gia tăng khi binh lính Triều Tiên được trang bị súng tại khu phi quân sự.